Sáng 24 tháng 6 tại Lào Cai đã xuất hiện mưa vừa mưa to gây ngập úng, sạt lở, thiệt hại nhiều hoa màu và tài sản của người dân.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác chuẩn bị và chủ động ứng phó với thiên tai nên không có thí sinh nào bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Sở Giáo dục và Đào tạo Lào Cai cho biết, mặc dù mưa lớn kéo dài cả ngày gây ngập úng, ách tắc cục bộ nhiều tuyến đường liên huyện, liên xã.
Tuy nhiên, do làm tốt công tác chuẩn bị trước kỳ thi, trong đó có công tác bố trí chỗ ở nội trú cho các thí sinh ở xa.
Nên từ ngày 23 tháng 6, toàn bộ các thí sinh ở xa các điểm thi đã về hết các trường nội trú của huyện hoặc về gần các điểm thi để ở.
Chính vì vậy cho đến thời điểm hiện tại, báo cáo từ các điểm thi cho thấy không có thí sinh nào bị ảnh hưởng vì mưa lũ chia cắt mà không đến dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm nay tỉnh Lào Cai có 16 điểm thi với 6.249 thí sinh đăng ký dự thi.
Theo dự báo trong những ngày tới, mưa vẫn sẽ tiếp tục, do đó tỉnh Lào Cai cũng chỉ đạo các đơn vị chủ động các biện pháp ứng phó khi xảy ra thiên tai.
Tăng cường phối hợp, hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh tốt nhất có thể.